Với trách nhiệm quản lý thu hồi công nợ của người dân chuyển giao về công ty.
Lợi dụng điều đó, khoảng thời gian từ tháng 5 đến tháng 7 năm 2021.
Trần Duy Quân đã thu công nợ của 12 người dân với tổng số tiền trên 483 triệu đồng.
Tuy nhiên, Quân chỉ nộp lại cho công ty khoảng 164 triệu đồng.
Giữ lại số tiền trên 319 triệu đồng để sử dụng mục đích cá nhân, không nộp lại cho công ty.
Công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang vừa khởi tố bắt tạm giam Trần Duy Quân.
chú tỉnh An Giang về tội tham mô tài sản.
Biết người đàn ông đã yêu người phụ nữ khác, cô gái dùng clip ghi lại cảnh thân mật trước đó.
Rồi uy hiếp, buộc nhân tình phải đưa mình 50 triệu đồng.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre đang tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý Huỳnh Thị Ngọc Mai.
Tuổi, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Thưa quý vị, từ vùng núi.
Hải đảo, ở những nơi gian khó nhất hay dù phải đối diện với những hiểm nguy.
Ở đó luôn có sự đồng hành của những nhà báo sẵn sàng xả thân.
Để mang tới cho công chúng và bạn đọc những thông tin, hình ảnh cập nhật kịp thời.
Sự đón nhận, hưởng ứng và động viên chính là phần thưởng xứng đáng.
Cho những nỗ lực cống hiến hy sinh thầm lặng của đội ngũ những người làm báo.
Và ngày hôm nay trên cộng đồng mạng, rất nhiều những hình ảnh đẹp về những người làm báo Việt Nam.
Đã được chia sẻ cùng với những lời chúc và tình cảm chân quý nhất.
Những bó hoa tươi thắm, những lời chúc ngọt ngào và cả những lời cảm ơn chân thành.
Được gửi tới trong ngày vui của báo chí cách mạng Việt Nam.
Cộng đồng mạng cũng đã liên tục bày tỏ cảm xúc và chia sẻ niềm vui này.
Chúc mừng ngày nhà báo, xin được chúc mỗi nhà báo luôn vui vẻ.
Sức khỏe và hạnh phúc trong công việc, cũng như những bài báo thật hay.
Để chia sẻ cùng với độc giả.
Nhân ngày 21 tháng 6, Ngày Nhà báo Việt Nam, tôi xin được gửi lời chúc tất cả anh chị em nhà báo.
Thật nhiều sức khỏe, có nhiều hơn nữa các ý tưởng và nhiều đam mê với công việc.
Chúc anh chị em luôn thành công trên con đường của mình.
Chúc các anh chị phóng viên, biên tập viên, những người làm báo có một ngày thật sự ý nghĩa, hạnh phúc.
Mong các anh chị luôn giữ được tư tưởng vững vàng để mang đến những ấn phẩm tuyệt vời.
Chúc mừng Ngày báo chí cách mạng Việt Nam 21.
Năm nào cũng thế, cứ gần đến ngày Nhà báo Việt Nam 21 tháng 6, mình cứ thấy lòng nao nao.
Bởi trước đây cũng đã một thời mình là đồng nghiệp của các bạn.
Xin gửi tới các anh chị, các bạn và các em thân thương của tôi.
Những nhà báo tuyệt vời và đáng yêu, những lời chúc tốt đẹp và sự ngưỡng mộ.
Mong các bạn luôn giữ mãi ngọn lửa đam mê với nghề và hạnh phúc trọn vẹn trên con đường mà các bạn đã chọn.
Trên cộng đồng mạng, không ít nhà báo cũng đã có những chia sẻ câu chuyện của bản thân khi tham gia tác nghiệp.
Là những ngày nắng, ngày mưa, thậm chí vào những đêm khuya, nguy hiểm vất vả.
Nhưng chỉ cần có vụ việc nóng, ngay lập tức họ sẵn sàng lên đường.
Không quản ngại khó khăn, dù đó là vùng núi, vùng sâu, vùng xa hay nơi thiên tai bão lũ, sẵn sàng lăn xả vì nghề.
Sự tận tâm, trách nhiệm và đạo đức của nghề báo.
Đã trở thành động lực để mỗi phóng viên, biên tập viên được trải nghiệm và trưởng thành từ chính nghề báo.
Nghề báo không chỉ gắn với vinh quang mà còn chứa không ít những nhọc nhằn.
Cây bút chính là vũ khí sắc bén nhất để bạn thay mặt công lý nói lên các mặt của hiện thực xã hội.
Với rất nhiều sự ngang trái, bất công trong xã hội.
Việc làm báo luôn cần những nhà báo tâm huyết, can đảm, nói tiếng nói của sự thật.
Và truyền tải đến độc giả.
Nghề báo cũng giống như mọi nghề nghiệp khác trong cuộc đời này.
Không vinh quang hơn, cũng không hèn mọn hơn so với bất cứ nghề nào khác.
Vinh hay nhục, sang hay hèn, đó là sự lựa chọn hành xử của mỗi cá nhân.
Vì thế, hãy làm công việc của mình với tất cả niềm yêu thích và trách nhiệm.
Không thể phủ nhận những tác động mặt trái của nền kinh tế.
Đã dẫn tới những hành vi tiêu cực của một bộ phận.
Người làm báo không chân chính.
Sự cạnh tranh về thông tin, tình trạng giật tít, câu like, câu view vẫn còn tồn tại.
Những hạn chế đó đã và đang đặt ra không ít thách thức đối với báo chí Việt Nam hiện nay.
Việc khẳng định vị thế báo chí chính thống với độ tin cậy, chính xác cao.
Đòi hỏi những nhà báo chuyên nghiệp phải có trách nhiệm, đạo đức và tính chính danh với công việc.
Đây cũng là điều được nhiều ý kiến cư dân mạng chia sẻ.
Với mong muốn thông tin trên báo chí.
Phải mang hơi thở của cuộc sống.
Mỗi nhà báo sẽ có sức chiến đấu mạnh mẽ hơn.
Được xã hội trân trọng hơn và giữ cho nghề báo thật sự thanh cao.
Xin gửi tới các nhà báo, phóng viên, những người hùng thầm lặng.
Trong mọi mặt trận văn hóa tư tưởng, lời chúc sức khỏe.
Chúng tôi luôn trân trọng và tôn vinh tất cả các bạn.
Những nhà báo chân chính, dũng cảm.
Ngày đêm không quản ngại khó khăn vất vả.
Để bảo vệ sự tốt đẹp của xã hội này.
Chở bao nhiêu đạo thuyền không khảm.
Đâm mấy thẳng gian bút chẳng tà.
Luôn mong rằng những nhà báo luôn có cái tâm sáng.
Ngòi bút sắc bén.
Hạnh phúc không phải là đích đến mà là hành trình chúng ta đang đi.
Nhân ngày báo chí cách mạng Việt Nam 21 tháng 6.
Chúc các anh chị luôn cống hiến hết mình cho báo chí nước nhà.
Luôn mạnh khỏe và giành được thắng lợi trên mặt trận văn hóa tư tưởng.
Năm, một chặng đường ý nghĩa của báo chí cách mạng Việt Nam.
Xin được gửi lời cảm ơn đến khán giả.
Những người đã luôn ủng hộ ANTV trong thời gian vừa qua.
Mong rằng khán giả tiếp tục đồng hành cùng ANTV.
Và tương tác với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Nói đến lỗi quá khổ quá tải trong vi phạm giao thông.
Thì có lẽ hình ảnh đầu tiên mà chúng ta nghĩ đến.
Đó là những chiếc xe chở vật liệu xây dựng như là đất, đá, cát.
Và đúng là như vậy, đây chính là những phương tiện gây ra tình trạng mất an toàn giao thông.
Làm nóng vấn đề vi phạm trong quá tải trọng.
Vâng, bên cạnh những phương tiện chở vật liệu xây dựng.
Thì những phương tiện vận chuyển hàng hóa tiêu dùng cũng không thể bỏ qua.
Bởi đây cũng là loại phương tiện nhạy cảm về vi phạm quá tải.
Chính vì vậy, việc kiểm tra luôn được lực lượng chức năng.
Đặc biệt là lực lượng cảnh sát giao thông tập trung xử lý.
Ghi nhận của phóng viên câu chuyện giao thông tại hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Đối với những lái xe chở vật liệu xây dựng như thế này.
Việc chây ý không hợp tác khi bị lực lượng chức năng kiểm tra không còn xa lạ.
Cố tình ngồi trên xe, khi xuống thì lẩn tránh dùng điện thoại.
Anh ơi, giờ sau anh không ra làm việc với.
Tổ công tác anh.
Bây giờ giấy tờ xe đâu, nếu giấy tờ mà quên thì em gọi mang giấy tờ ra đấy. Hiện tại là mình.
em gọi mang giấy tờ ra đi

Này không xuất trình được bất kỳ loại giấy tờ nào liên quan đến phương tiện.
Các cái xe quá khổ quá tải thì lái xe thường có cái trao đổi thông tin.
Bằng là các cái hình thức như là trên các nhóm Zalo.
Thì khi mà các tổ công tác tuần tra xử lý ở một địa điểm nào thì lái xe thông tin.
Cho nên là có cái sự né tránh.
Các chỗ tuần tra kiểm soát.
Và khi mà các chốt tuần tra kiểm soát.
Tuần tra lưu động để phát hiện.
Thì khi xử lý và phát hiện xử lý một phương tiện.
Thì tất cả các phương tiện còn lại là cũng là biết được cái sự xử lý.
Cho nên là cũng có hiện tượng là né tránh đi vào các cái điểm dừng đỗ.
Chúng tôi cũng làm ngay từ tại các cái bến xe, rồi các cái mỏ.
Và cũng đã bắt một số cái doanh nghiệp là phải lắp cái trạm cân.
Trước khi mà xe lưu thông trên quốc lộ thì là phải.

Giảm thiểu các xe vi phạm.
Nhưng mà cũng đâu đó thì cũng có nhiều cái xe là cố tình vi phạm.
Vì là cái lực lượng thì nó mỏng.
Mà lại qua các cái hội Zalo, hội nhóm.
Rồi là các lái xe là cũng luôn luôn cảnh giác và cố tình vi phạm.
Tuyến quốc lộ 1A, tuyến đường huyết mạch của đất nước.
Xe tải chở hàng hóa chiếm phần lớn lượng xe di chuyển trên tuyến.

Đây cũng là loại phương tiện liên quan đến tình trạng quá tải.
Ảnh hưởng đến mặt đường.
Cũng như tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Các tổ công tác tập trung kiểm tra loại phương tiện này.
Đa phần các phương tiện đều chấp hành kiểm tra.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng lại gặp khó khăn trong việc tiến hành kiểm tra và xử lý xe biển kiểm soát nước ngoài.
Trên cái bàn Nghệ An thì có nhiều cái xe.
Ví dụ là xe của biển Lào đấy.
Các cái xe của cái nước khác thì nó ít.
Thì thế nào?
Nhưng mà trong có khó khăn.
Về xử lý quá tải, quá khổ đối xe lao là trong cái kiểm định.
Đối cái giấy phép lưu hành của Lào.
Đối với Việt Nam đó là làm cái giấy kiểm định.
Thì họ lại không ghi thông số về tải trọng.
Ông ghi thông số về kích thước chiều cao chiều dài.
Nên là xử lý rất khó.
Không có cơ sở để mà cân mà xử lý họ được.
Ngoài tuyến quốc lộ 1A.
Nhiều tuyến đường khác cũng là cung đường của nhiều xe tải chở hàng hóa.
Và được lực lượng chức năng kiểm soát chặt chẽ.
Trên địa bàn thì đi qua 7 huyện và miền núi.
Trong thời gian vừa qua thì cũng như đặc điểm tình hình của trên tuyến.
Nên là trên tuyến rất nhiều đường ngang, đường nhánh.
Thì khi đội tổ các triển khai công tác.
Thì các phương tiện có dấu hiệu vi phạm.
Thì có thể là trốn tránh trong các cái ngõ hẻm.
Các doanh nghiệp.
Đặc biệt là các chủ mỏ vật liệu xây dựng.
Thì thường là lấy lợi nhuận lên làm chính.
Cho nên chúng tôi thường là phải bám sát các cái hoạt động của doanh nghiệp này.
Và chủ động điều tra cơ bản.
Rồi là xử lý nghiêm ngay từ bến bãi.
Chính vì thế cho nên các doanh nghiệp vẫn.
Có nhiều doanh nghiệp vẫn có cố tình trốn tránh các cái.
Sự kiểm tra kiểm soát của các cơ quan chức năng.
Để ngăn chặn phương tiện xe chở vật liệu xây dựng.
Cũng như hàng hóa quá khổ quá tải.
Di chuyển trên các tuyến đường.
Lực lượng chức năng đánh giá.
Nguyên nhân chính là do các chủ mỏ khai thác khoáng sản.
Cũng như các doanh nghiệp, công ty.
Không kiểm soát tải trọng của phương tiện.
Ngay từ khâu đầu ra, xuất bến, xuất bãi.
Nếu việc làm này được triển khai đồng bộ.
Kết hợp với việc xử lý nghiêm từ cơ quan chức năng.
Thì sẽ hạn chế thấp nhất tình trạng xe quá tải trọng trên toàn quốc.
Thưa quý vị.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tiếp tục được Đảng coi là nhiệm vụ trọng tâm.
Đối với công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng.
Trong giai đoạn mới.
Với nhiều chủ trương, giải pháp đồng bộ, quyết liệt.
Báo chí ngày càng phát huy vai trò quan trọng.
Có những đóng góp tích cực, hiệu quả.
Trên mặt trận đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Là bộ phận cấu thành quan trọng của báo chí cách mạng Việt Nam.
Báo chí Công an Nhân dân.
Đã thực sự là lực lượng xung kích.
Trên mặt trận tư tưởng, văn hóa của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an.
Đồng thời cũng là lực lượng tiên phong.
Đi đầu trong công tác thông tin tuyên truyền.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Những tác phẩm của báo chí Công an Nhân dân.
Viết về đề tài đấu tranh.
Với những biểu hiện tham nhũng, lãng phí, tiêu cực.
Đã nhận được sự đồng tình ủng hộ từ công chúng.
Nhân kỷ niệm 97 năm.
Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Tháng 6 năm 1925, 21.
hai mươi một tháng sáu năm hai nghìn hai mươi hai
thì phóng viên truyền hình công an nhân dân
Đã có cuộc trao đổi với Thượng tá Trần Duy Hiển.
Phó Tổng biên tập báo Công an Nhân dân.
Liên tri hội Nhà báo Bộ Công an.
Để cùng có những chia sẻ về vấn đề này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn đồng chí.
Đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa đồng chí.
Thời gian qua thì báo chí trong Công an Nhân dân.
Đã cùng lúc thực hiện hai vai trò.
Đó là vừa thông tin tuyên truyền.
Vừa tham gia vào một trong những lĩnh vực.
Rất là được công chúng quan tâm.
Đó là đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Và những cái tác phẩm trong báo chí Công an Nhân dân.
Thì đã liên tục được công chúng đón nhận.
Thì theo đồng chí thì điều nào?
Làm nên những cái yếu tố của sự thành công này?
Báo chí như chúng ta đã biết.
Có một cái vị trí vai trò rất quan trọng.
Là người thông tin tuyên truyền.
Để nhân dân, cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Hiểu rõ hơn chủ trương đường lối của Đảng.
Đặc biệt là trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Với báo Công an Nhân dân nói riêng.
Thì Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Cũng thường xuyên quan tâm chỉ đạo.
Những cái thông tin nóng.
Từ những cái vụ việc.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Khám phá những vụ án lớn.
Ví dụ như vụ CDC Hà Nội.
Rồi tiếp đó là vụ.
Kit test Việt Á.
Thì cái vai trò của báo chí.
Rất quan trọng.
Có những thông tin.
Ban đầu đưa ra từ.
Sau đó căn cứ vào đó.
Thì các cơ quan chức năng.
Đã tiến hành.
Điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Báo chí thì phải có cái tính phát hiện.
Tính thời sự và tính chiến đấu.
Tính định hướng.
Thì tôi nghĩ là báo Công an Nhân dân.
Nói riêng và báo chí.
Hệ thống báo chí trong Công an Nhân dân nói chung.
Chúng ta đã phát huy tốt được cái ưu thế của mình.
Với những đặc tính như vậy.
Thì chúng ta có điều kiện.
Trao đổi thông tin.
Có thể gặp gỡ lãnh đạo.
Các cơ quan chức năng trong Bộ Công an.
Để chúng ta có được những nguồn tin nóng.
Khi thông tin nó thời sự.
Nó có cái tính phát hiện.
Thì nó sẽ mang đến cái sự.
Thu hút đối với công chúng.
Và đặc biệt là cái tính chiến đấu của nó.
Có tác dụng.
Thông tin rõ cái sự cương quyết.
Trong lãnh đạo chỉ đạo.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng của Đảng.
Nhà nước, của Bộ Công an. Vâng, thưa đồng chí, với mỗi nhà báo.
Đề tài phòng chống tham nhũng tiêu cực đã khó.
Thế nhưng thì với mỗi nhà báo.
Chiến sĩ Công an Nhân dân khi viết về đề tài này.
Thì chắc chắn những áp lực sẽ còn có hơn.
Vậy thì đồng chí có thể chia sẻ cụ thể hơn như thế nào về điều này ạ?
Báo chí trong Công an Nhân dân thì.
Nó là một lực lượng vũ trang.
Thì cái tính kỷ luật.
Điều lệnh Công an Nhân dân.
Chúng ta đều phải chấp hành.
Cho nên cái việc.
Cạnh tranh với báo khác có thể.
Có thể có nguồn tin sớm hơn.
Nhưng cũng chưa dám đăng.
Để kiểm chứng lại.
Được cái sự xác nhận của các cơ quan chức năng.
Cho nên đấy là một điểm khó.
Và cũng không thể như mạng xã hội được.
Là có gì tung đấy.
Còn không cần kiểm chứng.
Đấy là cái sự khác nhau.
Và cũng là cái áp lực mà chúng ta luôn luôn phải tuân thủ.
Vâng thưa đồng chí, vậy thì theo đồng chí.
Đâu là những cái khó khăn, thách thức hiện nay?
Khi báo chí trong Công an Nhân dân.
Tham gia vào trong hoạt động công tác.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực hiện nay ạ?
Cái khó khăn nhất là phải.
Phát hiện được.
Những cái vụ việc mà.
Nó tiềm ẩn.
Cái nguy cơ về tham nhũng tiêu cực, lãng phí.
Thì thực ra là.
Cũng giống như các điều tra viên.
Thì phóng viên cũng phải.
Tìm cách để xây dựng.
Ta tạm gọi là cộng tác viên.
Để có được nguồn tin của mình.
Từ lúc có được nguồn tin cho đến.
Kiểm chứng được nguồn tin là cả một vấn đề.
Chứ bỗng dưng người ta đưa cho mình.
Một tập tài liệu.
Bảo đây là vụ này vụ tham nhũng các thứ.
Thì mình cũng rất khó, cũng phải kiểm chứng rất lâu.
Có thể đi đến việc có đề xuất ban biên tập.
Thông tin trên báo chí hay không.
Thứ hai là cũng có những cái việc mà.
Vụ việc mà cơ quan công an đang điều tra.
Thì phải đảm bảo cái yêu cầu bí mật nghiệp vụ.
Tránh rút dây động rừng.
Khi mà mình mới thông tin lên.
Có thể cơ quan điều tra, các cơ quan chức năng của Bộ Công an.
Yêu cầu không thông tin nữa.
Thì cái việc này mình hoàn toàn phải tuân thủ.
Thì đó cũng là một cái khó khăn.
Những cái áp lực.
Đối với những người làm báo.
Vâng, thưa đồng chí, để báo chí trong Công an Nhân dân.
Được xác định là một trong những lực lượng.
Đi đầu tiên phong.
Trong công tác thông tin tuyên truyền.
Đối với lại là công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Thì điều này đã và đang đặt ra những yêu cầu như thế nào?
Đối với lại là cơ quan báo chí trong Công an Nhân dân.
Cũng như là mỗi nhà báo chiến sĩ công an nhân dân ạ.
Theo cá nhân tôi.
Thì trước hết chúng ta phải bám sát cái.
Nhiệm vụ chính trị của lực lượng công an nhân dân.
Đấy là tham mưu cho lãnh đạo Đảng.
Gia giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Trong đó có cái nhiệm vụ.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Và bám sát vào nhiệm vụ đó.
Thì chúng ta mới xây dựng được cái kế hoạch.
Nhiệm vụ công việc của mình.
Phản ánh kịp thời những chiến công thành tích.
Của lực lượng công an nhân dân.
Trong đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đồng thời phát hiện.
Những vấn đề.
Những vụ việc tiềm ẩn cái tham nhũng tiêu cực.
Để thông tin trên báo chí.
Cung cấp cho các cơ quan.
Nghiệp vụ của Bộ Công an.
Để đấu tranh.
Phòng ngừa ngăn chặn.
Vâng thưa đồng chí, công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Có thể nói là trước mắt đầy những khó khăn.
Và phức tạp.
Vậy thì để có thêm được nhiều những cái tác phẩm.
Báo chí chất lượng khi mà viết về đề tài này.
Thì theo đồng chí cần phải có những cái điều kiện như thế nào?
Để báo chí nói chung.
Và báo chí Công an Nhân dân phát huy được vai trò.
Và tiếng nói của mình ạ? Công tác báo.
Báo chí là một cái lĩnh vực nó cũng.
Nói thật là cũng nhiều cái khó khăn.
Và đặc biệt là trong cái đấu tranh.
Phòng chống tham nhũng.
Thì như tôi đã nói ở cái phần trước.
Là phải có cái tính phát hiện.
Cái việc mà chúng ta phát hiện được như thế nào.
Là cả một quá trình.
Nhà báo phải bám sát đời sống xã hội.
Có nhiều mối quan hệ.
Xây dựng được nhiều.
Mình cứ gọi là cộng tác viên đi.
Để có thể cung cấp cho mình những thông tin ban đầu.
Về những cái vụ việc có dấu hiệu.
Tham nhũng tiêu cực.
Thì từ đó thì mình cùng.
Kiểm tra thông tin.
Thu thập thông tin.
Xây dựng cái.
Kế hoạch công tác cụ thể.
Để tổ chức cái tin bài đó.
Nếu tin bài đó không được đăng.
Thì đấy cũng là một cái.
Nguồn tin quan trọng để mình có thể cung cấp.
Cho các cơ quan.
Chức năng trong Bộ Công an.
Căn cứ và theo pháp luật.
Để có thể xử lý hoặc không xử lý.
Thì tôi nghĩ đấy là cái nhiệm vụ của báo chí Công an Nhân dân.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí.
Với cuộc trao đổi ngày hôm nay.